Thông tin đáng chú ý về vụ nổ lớn tại kho đạn ở Gia Lai.
Theo nguồn tin có được, vụ việc xảy ra vào khoảng 22 giờ đêm qua tại kho đạn của Lữ đoàn Tăng Thiết Giáp 279.
Thuộc quân đoàn 3 đóng chân trên địa bàn xã Cơ Giang, huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Chỉ 10 phút sau khi vụ nổ xảy ra, lửa và khói đã bốc thành ngọn kèm theo nhiều tiếng nổ.
Khiến người dân sống gần khu vực lo sợ.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Gia Lai cùng chính quyền địa phương đã có mặt để phong tỏa hiện trường.
Tổ chức sơ tán nhân dân và bộ đội ra khỏi nơi nguy hiểm, giữ ổn định tình hình an ninh trật tự trong khu vực.
Theo báo cáo của cơ quan chức năng, vụ nổ không gây thiệt hại về người và ngay trong đêm.
Người dân sơ tán đã trở về nhà an toàn.
Đến sáng nay, cơ quan chức năng của quân đoàn 3 tiếp tục thông báo cho người dân khu vực xảy ra vụ nổ không đi làm.
Đề phòng đạn phát nổ.
Hiện nay tình hình an ninh trật tự khu vực đã ổn định.
Các cơ quan chức năng của Bộ Quốc phòng đang phối hợp với Bộ Tư lệnh Quân đoàn 3.
Cấp ủy chính quyền địa phương điều tra xác định nguyên nhân, khắc phục hậu quả của vụ nổ.